nhưng mà sau khi mình vào thì mình mới biết là nó cực kỳ gian nan và vất vả
không có một cái vụ chữa cháy hoặc là không có một cái vụ cứu nạn vụ
nó giống như vụ cứu nạn vụ nào cả
Tới nơi an toàn, đó là điều luôn khắc sâu trong tâm khảm. Với mỗi người lính cứu hỏa, người chọn nghề và nghề đã chọn người. Họ coi đó là nghiệp và sống.

đấy là tiền đề cho công tác chữa cháy của hàn quốc
cái điều tầm niệm nhất đối với một người lính chữa cháy như chúng tôi
trong những quá trình mà người dân bị nạn trong năm cháy

trước khi chưa được mặc cái bộ quần áo chữa cháy và cứu nạn vụ hộ